Tại Đại học Thái Nguyên, Ban Kinh tế Trung ương phối hợp với Tỉnh ủy Thái Nguyên tổ chức tọa đàm khoa học với chủ đề.
Kết quả nghiên cứu ứng dụng khoa học kỹ thuật phục vụ phát triển kinh tế xã hội khu vực Trung Du và miền núi phía Bắc của Đại học Thái Nguyên.
Sau 15 năm thực hiện nghị quyết, nhiều kết quả nghiên cứu được ứng dụng hiệu quả trong thực tiễn.
Tại buổi tọa đàm, đồng chí Nguyễn Hồng Sơn, Phó trưởng Ban Kinh tế Trung ương đã ghi nhận đóng góp của Đại học Thái Nguyên trong 15 năm.
Thực hiện nghị quyết số 37 của Bộ Chính trị. Đồng chí cũng ghi nhận các kiến nghị, đề xuất và giải pháp nêu ra.
Đây tiếp tục là cơ sở để Trung ương có định hướng phát triển kinh tế xã hội và đảm bảo quốc phòng an ninh vùng Trung du và miền núi Bắc Bộ.
đến năm 2030, tầm nhìn đến năm hai nghìn bốn mươi năm.
Sau 15 năm thực hiện nghị quyết số 37 của Bộ Chính trị, đã có trên 3.500 đề tài các cấp, 166 đề tài gắn với định hướng phát triển các địa phương trong khu vực.
Với tổng kinh phí thực hiện trên 190 tỷ đồng.
Bên cạnh đó, với vai trò và định hướng phát triển đại học vùng, Đại học Thái Nguyên đã góp phần không nhỏ vào tư vấn phản biện chính sách của Đảng.
Nhà nước, được các ban ngành trung ương giao nhiệm vụ đánh giá, đề xuất giải pháp về phát triển kinh tế, văn hóa, giáo dục.